Trọng 489 trường hợp, quá khổ giới hạn 106 trường hợp, tự ý cải tạo phương tiện 26 trường hợp và vi phạm về ma túy là 33 trường hợp. Bệnh viện Việt Đức cho biết trong kỳ nghỉ trung bình mỗi ngày bệnh viện đã tiếp nhận 80 ca cấp cứu do tai nạn giao thông, trong đó có nhiều ca nguy kịch. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Tô Thanh Nguyên.
Trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào ngày 4 tháng 4, tổ tuần tra thuộc công an huyện Long Hồ phát hiện Nguyên đang di chuyển trên đường với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Đã tiến hành kiểm tra, phát hiện Nguyên đang tàng trữ 12 bịch ni lông có chứa chất nghi là ma túy, khối lượng gần 9,6 gram.
Qua giám định xác định là ma túy loại methamphetamine.
Tại cơ quan điều tra, Nguyên khai nhận vừa mua của một đối tượng không rõ họ tên với số tiền 1.500.000 đồng, chưa kịp sử dụng thì bị bắt giữ.
Theo số liệu báo cáo thống kê của công an các địa phương, trong 5 ngày nghỉ lễ trên cả nước đã xảy ra 30 vụ cháy.
Trong đó có 7 vụ là cháy nhà dân, một vụ cháy trung cư, 3 vụ cháy cơ sở kinh doanh, 4 vụ cháy cơ sở sản xuất.
Hai vụ cháy phương tiện giao thông.
Vụ cháy nhà ở kết hợp kinh doanh, 2 vụ cháy rừng và 9 vụ cháy loại hình khác.
Có 3 vụ do sự cố hệ thống, thiết bị điện và 27 vụ hiện đang được điều tra làm rõ.
Hậu quả làm 5 người bị thương, thiệt hại về tài sản đang được thống kê.
Trong phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
kính chào quý vị và các bạn
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại P5 B15, tập thể Đại học Giao thông Vận tải, phường Ngọc Khánh.
Quận Ba Đình, thành phố Hà Nội về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 0,5 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Anh Đức, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại 7/68/48 Tôn Đức Thắng, phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Nguyễn Văn Duy, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Đình Phùng, xã Minh Tân, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Bị công an quận Hoàng Mai, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có nốt ruồi ngay cánh mũi trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy bóng ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.